Theo Bộ Y tế, lợi dụng dịch bệnh, một số đối tượng đã tìm cách đưa vào Việt Nam.
Nhiều mặt hàng không đảm bảo chất lượng và an toàn như đồ bảo hộ chống dịch.
Thuốc trị COVID-19, kit xét nghiệm, nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đề nghị tăng cường công tác.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trong lĩnh vực y tế.
Theo đó, thời gian qua, công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Các lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhiều vụ việc vi phạm.
Góp phần làm trong sạch, lành mạnh thị trường tiêu dùng trong nước và phục vụ xuất khẩu.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thuộc lĩnh vực y tế quản lý vẫn còn nhiều hạn chế.
Nhiều vụ việc vi phạm vẫn xảy ra và không ngừng gia tăng ở nhiều nơi.
Đặc biệt, lợi dụng dịch bệnh COVID-19, một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam.
Nhiều mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch bệnh không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng an toàn như bộ đồ bảo hộ chống dịch, khẩu trang y tế.
Thuốc điều trị covid mười chín, máy tạo oxy, kit xét nghiệm covid mười chín, nước sát khuẩn.
Găng tay y tế đã qua sử dụng, gây ảnh hưởng lớn đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời ảnh hưởng lớn đến lòng tin của người tiêu dùng.
Nhằm tăng cường và nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả đối với các mặt hàng thuộc lĩnh vực y tế quản lý.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố, các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế chỉ đạo.
Triển khai thực hiện một số nội dung.
Cụ thể, tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định pháp luật về chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của cán bộ, công chức, viên chức.
Toàn thể người dân trong việc tham gia phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm quy định của pháp luật.
Về phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đồng thời, tiếp tục rà soát các văn bản pháp luật để sửa đổi bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền.
Sửa đổi bổ sung, tránh gây chồng chéo, tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, đặc biệt là các mặt hàng liên quan đến lĩnh vực y tế.
Cùng với đó đẩy mạnh rà soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh thuốc.
Phòng bệnh, chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm, hóa chất, thiết bị và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch.
Như trang phục bảo hộ, găng tay, khẩu trang y tế để đảm bảo vừa tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Cho tổ chức cá nhân, doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh, vừa đảm bảo làm tốt công tác đấu tranh.
Ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Bộ Y tế cũng đề nghị tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm dễ xảy ra.
Việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, tăng cường trao đổi thông tin liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng kém chất lượng.
Giữa ngành y tế với các lực lượng chức năng trên địa bàn, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.